Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bến Tre vừa tổ chức hội nghị phát triển chăn nuôi lợn an toàn sinh học và chăn nuôi gia cầm đảm bảo tính bền vững.
Đây được xem là một trong những giải pháp tối ưu để ngành chăn nuôi phát triển trong thời gian tới.
Theo số liệu của Cục Chăn nuôi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tình hình chăn nuôi đang đối mặt với thách thức do dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Dịch tả lợn châu Phi xảy ra tại 63 tỉnh, thành phố, dẫn đến phải tiêu hủy hơn 4,7 triệu con, với tổng trọng lượng 270.000 tấn, chiếm 7% trọng lượng thịt lợn của cả nước.
Tại hội nghị, nhiều đại biểu cho rằng nuôi an toàn sinh học sẽ là vũ khí tối ưu giúp ngành chăn nuôi lợn, gia cầm bảo đảm tính bền vững, đặc biệt trong hoàn cảnh dịch bệnh phức tạp như hiện nay.